Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Nhịp sống kinh tế của truyền hình nhân dân.
Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV đang tiếp tục nâng cao chất lượng phục vụ và ứng dụng công nghệ ngân hàng hiện đại.
Với nỗ lực của toàn hệ thống, BIDV đã đạt được các kết quả kinh doanh tích cực.
Và trong chương trình hôm nay chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này.
Trước hết mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số thông tin kinh tế nổi bật trong tuần.
Thưa quý vị, Thủ tướng Chính phủ.
Phủ đã ra quyết định thí điểm triển khai thanh tra chuyên ngành an toàn thực phẩm.
Tại các huyện, quận, thị xã, thành phố trực thuộc tỉnh và xã phường, thị trấn thuộc huyện, quận, thị xã, thành phố của 9 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chín tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương bao gồm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Đà Nẵng, Cần Thơ, Thanh Hóa, Hà Tĩnh, Đồng Nai và Gia Lai.
chín tỉnh thành phố trực thuộc trung ương bao gồm hà nội hải phòng đồng nai và gia lai
Và có chứng chỉ bồi dưỡng nghiệp vụ thanh tra chuyên ngành an toàn thực phẩm.
Theo Tổng cục Thống kê, chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 11 năm 2018 giảm 0,29% so với tháng trước.
Như vậy, sau 9 năm, lần đầu tiên CPI tháng 11 giảm đến 0,29%, lần giảm trước là vào năm 2014 giảm 0,29%.
So với tháng trước, có 7 trên 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ tiêu dùng chính tăng giá như may mặc.
Mũ nón và giày dép, hàng hóa và dịch vụ khác, thiết bị và đồ dùng gia đình, đồ uống và thuốc lá, văn hóa, giải trí và du lịch, giáo dục, thuốc và dịch vụ y tế.
Có 4 nhóm hàng giảm giá gồm nhóm giao thông, nhà ở và vật liệu xây dựng, hàng ăn và dịch vụ ăn uống, bưu chính viễn thông.
Tổng cục Thống kê phân tích, các nguyên nhân làm giảm CPI tháng 11 năm 2018 là do giá xăng dầu thế giới và trong nước giảm.
Nguồn cung lợn hơi trên thị trường dồi dào cũng khiến giá giảm.
Ở chiều ngược lại, các nguyên nhân kéo tăng CPI tháng 11 năm 2018 là do giá lương thực tăng, giá vật liệu xây dựng tăng do nhu cầu sửa sang nhà cửa cuối năm.
Giá quần áo may sẵn, giày dép, mũ nón tăng do thời tiết các tỉnh miền Bắc chuyển lạnh.
Ngân hàng Nhà nước vừa đưa ra dự thảo sửa đổi bổ sung thông tư 24/2015 quy định cho vay ngoại tệ của tổ chức tín dụng.
Chi nhánh ngân hàng nước ngoài đối với khách hàng vay nhằm kiểm soát cho vay ngoại tệ.
Theo hướng thu hẹp dần các nhu cầu vay vốn bằng đô la Mỹ.
Theo đó, việc cho vay ngắn hạn để thanh toán ra nước ngoài trước khi nhập khẩu hàng hóa, dịch vụ.
Nhằm thực hiện phương án sản xuất kinh doanh hàng hóa phục vụ nhu cầu trong nước chỉ được thực hiện đến hết ngày 31 tháng 3 năm 2020.
Cùng với mục đích trên, nhưng nếu cho vay chung dài hạn sẽ được thực hiện đến hết ngày 30 tháng 9 năm 2020.
Riêng đối với việc cho vay ngắn hạn để thanh toán ra nước ngoài trước khi nhập khẩu hàng hóa, dịch vụ.
Nhằm thực hiện phương án sản xuất kinh doanh hàng hóa xuất khẩu.
Được thực hiện không bị giới hạn về thời gian.
Tuy nhiên, để lọt vào danh sách những công ty đủ điều kiện được vay ngoại tệ.
Thì khách hàng vay phải có đủ ngoại tệ từ nguồn thu sản xuất kinh doanh để trả nợ vay.
Theo Ngân hàng Nhà nước, quy định như trên nhằm thực hiện lộ trình kiểm soát cho vay ngoại tệ.
Theo hướng thu hẹp các nhu cầu vay vốn.
Tiến dụng ngắn hạn ngoại tệ cần phải được kiểm soát chặt chẽ.
Theo hướng thu hẹp dần, nhất là trong bối cảnh tỷ giá và thị trường ngoại tệ được ngân hàng nhà nước điều hành tương đối ổn định.
Tuần qua tại Hà Nội, tập đoàn GFS và tập đoàn Kiến Công Hồ Nam đã ký kết biên bản ghi nhớ.
Về việc đẩy mạnh hợp tác tại Việt Nam nhằm phát huy tiềm năng thế mạnh của hai bên.
Cũng như các doanh nghiệp Việt Trung trên tinh thần chân thành, tin cậy, tôn trọng nguyên tắc bình đẳng.
Và duy trì lợi ích bền vững dài lâu dưới sự chứng kiến của lãnh đạo hai nhà nước.
Tập đoàn GFS và tập đoàn Kiến Công sẽ hợp tác với nhau để khai thác các thế mạnh và tiềm năng của mỗi bên.
Thế mạnh của tập đoàn GFS là một doanh nghiệp giàu kinh nghiệm phát triển hạ tầng, phát triển ứng dụng.
Và chuyển giao công nghệ cao, đặc biệt trong lĩnh vực môi trường, đang sở hữu nhiều dự án trong lĩnh vực.
Bất động sản, năng lượng, nông nghiệp hữu cơ, công nghệ cao đặc sắc, v v tại Việt Nam.
Còn tập đoàn Kiến công Hồ Nam là một doanh nghiệp có kinh nghiệm trong nhiều lĩnh vực xây dựng.
Và bất động sản, thiết bị đường sắt, kể cả hoạt động ở nước ngoài.
Với tôn chỉ cùng hợp tác, cùng sáng tạo và cùng chia sẻ để vươn tới thành công.
Tập đoàn GFS luôn nỗ lực hợp tác với đối tác và khách hàng trong mọi hoạt động kinh doanh.
Phân đấu trở thành doanh nghiệp uy tín, đẳng cấp và chuyên nghiệp hàng đầu Việt Nam.
Tập đoàn GFS mong muốn và đã sẵn sàng để hợp tác với các doanh nghiệp.
Với các nhà đầu tư đến từ Trung Quốc trong lĩnh vực phù hợp.
Chiến lược phát triển của tập đoàn GFS là ứng dụng, trao đổi khoa học công nghệ.
Vào tất cả các lĩnh vực hoạt động nhằm chuyển giao những công nghệ hiện đại nhất từ các nước.
Trong đó có Trung Quốc về Việt Nam và ngược lại.
Với tiềm năng và thế mạnh của doanh nghiệp hai nước, thông qua sự kiện này.
Cả hai đơn vị kỳ vọng và tin tưởng nhiều cơ hội hợp tác mới được mở ra.
Khẳng định mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp lâu đời giữa nhân dân hai nước.
Tiếp tục được củng cố và phát triển bền vững.
Đặc biệt, GFS đang có kế hoạch mở văn phòng đại diện tại tỉnh Hồ Nam, Trung Quốc.
Để hỗ trợ tốt nhất cho việc hợp tác của hai bên cũng như giúp cho việc tiêu thụ.
Các sản phẩm nông nghiệp dược liệu hữu cơ cao cấp đặc sắc của GFS Việt Nam.
Được thuận lợi tại thị trường hơn 1,3 tỷ dân này.
Hồ Nam là một tỉnh của Trung Quốc. Hồ Nam giàu tài nguyên và khoáng sản.
Có dân số khoảng 80 triệu người và đa dạng về dân tộc.
GDP đạt hơn 500 tỷ đô la Mỹ, ngành nông nghiệp tại Hồ Nam tương đối phát triển.
Cây trồng chủ yếu là lúa và bông. Hiện nay tỉnh Hồ Nam đang tập trung phát triển cơ sở hạ tầng.
Chú trọng công nghiệp công nghệ cao, công nghệ sinh học và ngành công nghiệp vật liệu mới.
Chế biến thực phẩm và công nghiệp nặng, tập đoàn Kiến công Hồ Nam là một trong 500 doanh nghiệp lớn.
Của Trung Quốc có doanh thu 30 tỷ đô la. Trong nhiều năm qua, tập đoàn đã thiết lập mạng lưới hoạt động.
Tại hơn 30 quốc gia và vùng lãnh thổ với mục tiêu lan tỏa công nghệ, xây dựng hình ảnh thương hiệu doanh nghiệp.
Xây dựng hình ảnh thương hiệu sản phẩm tiêu biểu tại hai nước.
Đồng bằng sông Cửu Long hình thành từ dòng chảy sông Mê Công mang phù sa bồi lắng.
Nhờ nguồn nước dồi dào và trong lành, từ xưa đồng bằng sông Cửu Long được cả nước ví như vựa lúa.
Giỏ cá và rổ trái cây của đất nước. Tuy nhiên, tài nguyên nước ở đồng bằng sông Cửu Long đang bị đe dọa.
Suy thoái cả về số lượng và chất lượng, cũng như sự thay đổi động thái của dòng chảy theo mùa.
Vì vậy, việc liên tục kiểm tra lấy mẫu để đưa ra những cảnh báo kịp thời có ý nghĩa rất quan trọng.
Đồng bằng sông Cửu Long có hệ thống sông ngòi, kênh rạch chằng chịt, nguồn nước mặt của vùng không.
Dồi dào vào mùa khô, chất lượng nước hạn chế về nhiều mặt, nhất là nhiễm mặn và phèn.
Cùng với đó, do ảnh hưởng của triều cường từ Biển Đông tác động đến tận Gò Dầu trên sông Vàm Cỏ Đông.
Thạnh Hóa trên sông Vàm Cỏ Tây, làm cho việc cấp nước sinh hoạt, thủy lợi gặp nhiều trở ngại.
Nhất là tiểu vùng Tân Trụ. Vì vậy, việc liên tục lấy mẫu nước tại khu vực này để đưa ra cảnh báo.
Có ý nghĩa rất quan trọng. Qua kết quả lấy mẫu phân tích, Viện Kỹ thuật Biển cho thấy nguồn nước.
Sinh hoạt của người dân khu vực này vẫn đảm bảo. Về sản xuất hiện nay, độ mặn giảm, việc lấy nước.
Tưới phục vụ sản xuất nông nghiệp của bà con có thể thực hiện bình thường. Tuy nhiên, do mức độ ô nhiễm.
Trên hệ thống vẫn còn nên các hồ nuôi thủy sản cần lưu ý khi thực hiện lấy nước vào các ao nuôi.
Tránh để xảy ra dịch bệnh gây thiệt hại cho sản xuất.
Để đáp ứng thói quen sử dụng tiền tệ và đặt sự linh hoạt tiện lợi của khách hàng lên hàng đầu.
Ngân hàng Đầu tư và Phát triển Việt Nam BIDV đang tiếp tục nâng cao chất lượng phục vụ và ứng dụng.
Công nghệ ngân hàng hiện đại. Với nỗ lực của toàn hệ thống, BIDV đã đạt được các kết quả kinh doanh tích cực.
Tháng 9 vừa qua, BIDV là ngân hàng Việt Nam duy nhất được vinh danh ngân hàng đối tác hàng đầu.
Tại Việt Nam. Giải thưởng là sự ghi nhận những nỗ lực của ngân hàng trong.
Việc duy trì và củng cố năng lực tài chính, mở rộng hoạt động tài trợ thương mại và minh bạch thông tin.
Đây là lần thứ ba liên tiếp BIDV được vinh danh ở nội dung này.
Trong tháng 10 năm nay, Moody's đã nâng đánh giá tín nhiệm cơ sở BCA cho BIDV từ mức B3 lên mức B2.
Dựa vào các yếu tố như kinh tế vĩ mô của Việt Nam có sự cải thiện sẽ hỗ trợ cho chất lượng tài sản.
Và khả năng sinh lời của BIDV. Chất lượng tài sản của BIDV được cải thiện, nguồn huy động và thanh khoản ổn định.
Trước đó, tổ chức định hạng tín nhiệm toàn cầu Standard Poor's S&P.
Giữ nguyên định hạng của BIDV với triển vọng chung ở mức ổn định.
Theo S&P, kết quả định hạng của BIDV phản ánh vị thế vững mạnh, khả năng sinh lời và chất lượng tài sản khá so với các ngân hàng trong nước.
Ngoài ra, BIDV đã đạt được những bước tiến đáng kể trong việc phát triển ngân hàng bán lẻ.
Đồng thời S&P đánh giá việc BIDV đang chuyển trọng tâm sang tín dụng bán lẻ đã giúp đa dạng hóa danh mục cho vay.
Của ngân hàng và cải thiện khả năng sinh lời.
S&P cũng ghi nhận BIDV tích cực hợp tác với các công ty fintech để thúc đẩy ứng dụng ngân hàng số nhằm tăng cường hiệu quả.
Và lợi nhuận quan trọng trong hệ thống được nhiều khách hàng tin tưởng đón nhận.
Từ 2006 thì tôi chuyển xuống dưới Giảng Võ làm thì là tôi đã sử dụng cái dịch vụ đấy rồi, dịch vụ của MBG.
Thứ nhất là nhà tôi.
Gần đây, tiện đi lại nó tiện.
Cái thứ hai là ngân hàng này cũng là một ngân hàng lớn có uy tín, mà cũng nói chung là gửi có sự đảm bảo, có sự tin tưởng.
Tôi gửi vào đây thì cảm giác yên tâm hơn.
Công ty Khải Thừa từ khi thành lập đến nay, trong quá trình 13 năm thành lập, hoạt động.
Luôn nhận được sự đồng hành và hỗ trợ từ phía ngân hàng BIDV trên mọi phương diện.
Từ tín dụng đến thanh toán, rồi trả lương cho cán bộ công.
Nhân viên và các sản phẩm dịch vụ khác nữa.
Trong cả quá trình hợp tác với chi nhánh và gần đây là sự hỗ trợ của ban khách hàng doanh nghiệp nước ngoài.
Từ trụ sở chính BIDV đã cung cấp các sản phẩm dịch vụ với chất lượng dịch vụ rất tốt.
Thẻ tín dụng doanh nghiệp của BIDV cũng có một số cái tiện ích rất là thuận tiện cho người sử dụng.
Ví dụ như cá nhân tôi là người sử dụng thẻ khi đi công tác thì nó rất là tiết kiệm thời gian cho tôi.
Trong cái chuyện là đi công tác về thì phải làm các cái thủ tục thanh toán giấy tờ hóa đơn với lại bộ phận kế toán.
Ngoài ra thì bộ phận kế toán thì cũng rất là tiết kiệm thời gian.
Là cũng không có mất nhiều thời gian để làm các cái việc thanh toán các cái món mà tôi sử dụng khi đi công tác nước ngoài.
Thì cái ưu điểm đầu tiên phải nhắc đến đó là cái việc tiết kiệm thời gian.
Cái thứ hai nữa là cái thẻ tín dụng doanh nghiệp của BIDV thì được chấp nhận rộng rãi trên toàn thế giới.
và hiện tại trên thế giới thì theo tôi được biết thì có hơn
3 triệu điểm là chấp nhận cái thẻ này.
Thế nên là đi bất kỳ đâu trên thế giới cũng có thể sử dụng thẻ này để thanh toán các cái dịch vụ mua sắm.
Một cái tiện ích thứ ba phải nhắc đến đó là khi sử dụng cái thẻ tín dụng doanh nghiệp này.
Mình có thể sử dụng để thanh toán các cái tiền hàng, thanh toán các cái việc mua sắm nội thất.
Và các cái dịch vụ hàng hóa bên ngoài.
Nhưng doanh nghiệp cũng rất là tiết kiệm thời gian.
Uy tín, kinh nghiệm và khả năng cung cấp dịch vụ toàn diện với chất lượng cao của BIDV.
Đã được các định chế tài chính quốc tế đánh giá cao và lựa chọn là đối tác tin cậy.
Ngân hàng hiện có quan hệ với 2.300 định chế tài chính tại 177 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Và được lựa chọn để đầu mối giải ngân nhiều chương trình, dự án, nguồn vốn ủy thác nước ngoài tại Việt Nam.
Với sự cố gắng của hệ thống BIDV, năm 2018 BIDV tiếp tục nhận được sự đánh giá cao.
Tín nhiệm của các định chế trong nước và quốc tế, niềm tin của khách hàng.
với sự cố gắng của hệ thống bidv năm hai nghìn mười tám bidv tiếp tục nhận được sự đánh giá cao
tín nhiệm của các định chế trong nước và quốc tế niềm tin của khách hàng
với sự cố gắng của hệ thống bidv năm hai nghìn mười tám bidv tiếp tục nhận được sự đánh giá cao
tín nhiệm của các định chế trong nước và quốc tế niềm tin của khách hàng